Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Hội Nhà báo Việt Nam 21 tháng 4 năm 1950, 21 tháng 4 năm 2000.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng Hội Nhà báo Việt Nam.
Sau đây truyền hình nhân dân xin gửi tới quý vị khán giả toàn văn bức thư.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Hội Nhà báo Việt Nam 21 tháng 4 năm 1950, 21 tháng 4 năm 2020.
Tôi thân ái gửi tới toàn thể cán bộ, hội viên Hội Nhà báo Việt Nam qua các thời kỳ.
Những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Mươi năm qua, kể từ ngày thành lập tại chiến khu Việt Bắc trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Các thế hệ Hội Nhà báo Việt Nam và những người làm báo cả nước đã luôn đoàn kết.
Chủ động sáng tạo, nỗ lực phấn đấu vượt qua khó khăn, không ngừng lớn mạnh.
Có nhiều đóng góp quan trọng vào sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân ta.
Trong mọi hoàn cảnh, đông đảo hội viên, nhà báo luôn đồng hành cùng với dân tộc.
Bám sát thực tiễn, tích cực tuyên truyền đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Động viên, cổ vũ toàn dân trong các cuộc đấu tranh giành độc lập, tự do trước đây.
Cũng như trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Đồng thời, tích cực tham gia công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, vạch trần các âm mưu, thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Phần tử cơ hội chính trị, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, củng cố và tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Ghi nhận đóng góp to lớn của Hội Nhà báo Việt Nam cùng đội ngũ nhà báo cả nước.
Đảng và Nhà nước ta đã tặng thưởng Hội Nhà báo Việt Nam huân chương Sao Vàng.
Huân chương Hồ Chí Minh và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, tôi nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng.
Những thành tiệu rất đỗi tự hào của Hội Nhà báo Việt Nam và giới báo chí cả nước trong 70 năm qua.
Đất nước ta đang bước vào thời kỳ phát triển mới với thế và lực mới.
Nhiều thời cơ thuận lợi và khó khăn, thách thức đan xen.
Trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư phát triển mạnh mẽ.
Nhiệm vụ của báo chí rất nặng nề nhưng cũng rất vẻ vang.
Tôi mong muốn Hội Nhà báo Việt Nam và các hội viên cả nước phát huy truyền thống cách mạng của mình.
Xây dựng hội ngày càng phát triển, trong sạch, vững mạnh, không ngừng chăm lo bồi dưỡng tư tưởng.
Chính trị, chuyên môn nghiệp vụ, nhất là đạo đức nghề nghiệp cho các hội viên.
Các cấp hội, mỗi nhà báo hãy thấm nhuần và thực hiện thật tốt lời dạy của Bác Hồ kính yêu.
Cán bộ báo chí cũng là chiến sĩ cách mạng, cây bút trang giấy là vũ khí sắc bén của họ.
Tiếp tục đổi mới nội dung và phương thức hoạt động để thật sự là địa chỉ tin cậy.
Trong hoạt động nghiệp vụ của các nhà báo.
Tôi đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp và các tầng lớp nhân dân.
Tiếp tục quan tâm, tạo điều kiện thuận lợi để Hội Nhà báo Việt Nam và giới báo chí.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Với tình cảm thân thiết và tin tưởng, tôi chúc các cấp hội, hội viên, nhà báo cả nước.
Sức khỏe, niềm vui, hạnh phúc, không ngừng đổi mới sáng tạo, nỗ lực vươn lên.
Luôn xứng đáng là người chiến sĩ tiên phong trên mặt trận tư tưởng văn hóa của Đảng.